Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại Hồng Kông, mới đây, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông.
Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết, chưa phải là thời điểm dỡ bỏ lệnh cấm hàng không.
Đối với 9 nước, trong đó có Mỹ và Anh.
Đồng thời bà khẳng định Hồng Kông chỉ mở cửa lại sau khi chính quyền kiểm soát được dịch COVID-19.
Tính đến thời điểm hiện tại, số ca COVID-19 tại Hồng Kông đã tăng lên khoảng 6.
Hơn 3.000 trường hợp tử vong vì bệnh, đa số xảy ra trong vòng 2 tuần qua.
Theo số liệu mới nhất, giới chức y tế Hồng Kông ghi nhận 31.402 ca mắc mới,
một trăm tám mươi người chết vì covid mười chín trong vòng hai mươi bốn giờ
Trong bối cảnh này, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga tuyên bố.
Đây chưa phải là lúc dỡ bỏ lệnh cấm.
Rất nhiều người sẽ đổ xô trở lại và sẽ có những người nhiễm bệnh.
Điều đó sẽ gây thêm rất nhiều áp lực cho hệ thống bệnh viện công của chúng ta.
Tuyên bố của bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga được đưa ra một ngày sau khi bà thông báo thay đổi cách tiếp cận.
Của chính quyền Hồng Kông nhằm ứng phó với đợt bùng phát dịch mới.
Theo đó, Hồng Kông sẽ dành nhiều nguồn lực y tế hơn cho người cao tuổi trong bối cảnh số ca nhiễm.
Và tử vong do COVID-19 tăng nhanh ở những người già và chủ yếu chưa được tiêm vaccine.
Chính quyền Hồng Kông trước đây đã tập trung nguồn lực vào việc xác định ca mắc.
Điều trị và cách ly tất cả các trường hợp nhiễm, cả những trường hợp không có triệu chứng.
Hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ, tăng thêm áp lực cho các bệnh viện.
Và hệ thống chăm sóc sức khỏe của đặc khu hành chính này.
Gần đây, chính quyền Hồng Kông cho biết đang tập trung nỗ lực để triển khai.
Việc xét nghiệm hàng loạt bắt buộc đối với 7,4 triệu cư dân trong tháng 3 này.
Những thông điệp mâu thuẫn từ chính quyền Hồng Kông về việc xét nghiệm bắt buộc trên diện rộng.
Và kế hoạch đóng cửa trên toàn thành phố đã khiến cư dân hoảng loạn mua sắm hàng hóa thiết yếu.
Sự thay đổi trong cách tiếp cận được đưa ra sau khi một quan chức y tế hàng đầu của Trung Quốc nhấn mạnh.
Hồng Kông phải ưu tiên giảm số ca nhiễm bệnh, ca bệnh nặng và tử vong.